Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm chúc Tết các đơn vị công an, quân đội làm nhiệm vụ trực Tết trên địa bàn thủ đô.
Đến thăm kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu và chuẩn bị đón Tết của tiểu đoàn trinh sát 20, đơn vị cơ động của Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Thay mặt Thành ủy Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những thành tích của tiểu đoàn, nhiều năm liên tục giữ vững danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, giữ vững môi trường bình yên cho thủ đô.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị tiểu đoàn tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, phát huy trách nhiệm nêu gương, xây dựng đảng bộ đơn vị vững mạnh toàn diện, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Tiếp đó đến thăm và kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn Công an thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị Công an thành phố và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, phát huy tinh thần kịp thời, mưu trí, dũng cảm vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.